Khoa Tư tưởng Hồ Chí Minh trải qua 20 năm xây dựng và phát triển đã đạt được nhiều những thành tựu nổi bật.
Và góp phần quan trọng vào sự phát triển chung của Học viện Báo chí và Tuyên truyền cùng với sự phát triển của đất nước.
Hai mươi năm qua, Khoa Tư tưởng Hồ Chí Minh đã tham gia đào tạo, bồi dưỡng về lý luận và đường lối của Đảng.
Cho hàng trăm nghìn lượt cán bộ quản lý chung, cao cấp ở các ngành, các địa phương.
Và trực tiếp đào tạo sau đại học ở chuyên ngành Hồ Chí Minh học.
Các công trình, đề tài nghiên cứu do khoa thực hiện đã góp phần phục vụ trực tiếp cho công tác đào tạo.
Bồi dưỡng đội ngũ cán bộ lãnh đạo, quản lý các cấp.
Tại buổi lễ, để tôn vinh và ghi nhận những thành tích và đóng góp của khoa Tư tưởng Hồ Chí Minh.
Đối với sự nghiệp đào tạo, bồi dưỡng cán bộ, nghiên cứu khoa học, khoa đã vinh dự đón nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.